Coi là nghiêm trọng nhất trong hơn 10 năm qua và gây thiệt hại hết sức nặng nề về người và của.
Riêng tại hai tỉnh Nghệ An và Hà Tĩnh, theo thống kê đợt mưa lũ từ ngày 12 đến ngày 16 tháng 10.
Đã gây thiệt hại lớn về người và tài sản khi có tới 11 người chết do lũ và thiệt hại về tài sản.
Ước tính gần 1.500 tỷ đồng.
Theo báo cáo của tỉnh Hà Tĩnh, tình hình thiệt hại do mưa lũ từ ngày 12 đến ngày 16 tháng 10.
Ở tỉnh là rất lớn, ước tính là trên 994 tỷ đồng.
Mưa lũ đã làm cho 108 xã phường với hơn 30.100 hộ dân của tỉnh Hà Tĩnh bị ngập.
Có nơi ngập sâu từ 2 đến 3 mét.
Diện tích lúa mùa bị ngập là 774 ha, trên 662 tấn hoa màu bị hư hỏng.
Gần 2.100 con gia súc, 173.000 con gia cầm bị chết, hồ nuôi trồng thủy sản bị ngập hơn 1.300 hectare.
Bên cạnh thiệt hại về kinh tế, mưa lũ đã làm cho 6 người chết.
Tại tỉnh Nghệ An.
Đợt mưa lũ vừa qua đã làm 5 người chết tại các huyện Nam Đàn, Yên Thành, Hưng Nguyên, Thanh Chương.
Hơn 8.200 hộ dân bị ngập lụt, hơn 9.700 hectare lúa và hoa màu bị ngập.
Ước tính thiệt hại ban đầu là hơn 468 tỷ đồng.
Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An đề nghị Trung ương hỗ trợ khẩn cấp 103 tấn gạo.
Cứu đói và hỗ trợ 253 tỷ đồng, gồm hỗ trợ dân sinh.
Khôi phục sản xuất nông lâm nghiệp, vật nuôi thủy sản và tu sửa các công trình hạ tầng.
Vâng, trước những thiệt hại nặng nề ở các tỉnh miền Trung do lũ lụt gây ra.
Thì trong nhiều ngày qua, dư luận cả nước cũng đã được chứng kiến nhiều nghĩa cử cao đẹp.
Một nguồn động viên tinh thần rất lớn khi mà đồng bào mọi miền trên Tổ quốc đều hướng về miền Trung.
Chung tay góp sức hỗ trợ người dân nơi đây.
Tiếp nối truyền thống tương thân tương ái, vào sáng ngày hôm qua 19 tháng 10.
Tổng cục Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Bộ Công an.
Cũng đã tổ chức lễ phát động quyên góp ủng hộ đồng bào miền Trung bị lũ lụt.
Ngay tại buổi lễ, các cán bộ chiến sĩ Tổng cục Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp.
Đã tích cực tham gia quyên góp ủng hộ với số tiền gần 73 triệu đồng.
Hiện Tổng cục Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp còn phát động tới 69 đơn vị trực thuộc.
Gồm các trại giam, cơ sở giáo dục và trại giáo dưỡng tiếp tục quyên góp ủng hộ tiền và quà.
Để gửi tới đồng bào miền Trung.
Hòa chung tinh thần cả nước hướng về miền Trung, hiện nay nhóm phóng viên của truyền hình Công an Nhân dân.
Đã đến vùng rốn lũ miền Trung là xã Phương Mỹ, huyện Hương Khê, tỉnh Hà Tĩnh.
Có mặt tại đây thì những phóng viên của chúng tôi đã cảm nhận rất rõ cuộc sống vất vả.
Ghi nhận được nhiều hoàn cảnh khó khăn của bà con vùng lũ.
Xuất phát từ tinh thần tương thân tân ái, một miếng khi đói bằng một gói khi no.
Đoàn phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã có một số.
Phần quà động viên tinh thần cho bà con vùng lũ.
Ghi nhận thực tế sau đây sẽ giúp quý vị và các bạn hiểu hơn về cuộc sống.
Tại xã Phương Mỹ, Hương Khê những ngày này.
Xã Phương Mỹ, huyện Hương Khê, tỉnh Hà Tĩnh.
Hơn 680 hộ dân vẫn bị cô lập bởi nước lũ tính đến chiều ngày 19 tháng 10.
Giao thông bị chia cắt, thiếu nước sinh hoạt, điện cũng chỉ có lại từ ngày 19 tháng 10.
Phương Mỹ chính là xã mà nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân muốn tiếp cận.
Nước, mì tôm, những nhu yếu phẩm thiết thực nhất đã được đoàn chuẩn bị để đem tới tận tay bà con.

và đón nhận bằng khen của thủ tướng chính phủ
Hơn với các nước trong khu vực. Chiều qua tại Hà Nội, Công đoàn cơ sở Bệnh viện 19 tháng 8 đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 20 năm ngày thành lập, ngày 19 tháng 10 năm 1996, ngày 19 tháng 10 năm 2016 và đón nhận bằng khen của Thủ tướng Chính phủ. Trong 20 năm qua, các thế hệ cán bộ, đoàn viên công đoàn cơ sở Bệnh viện 19 tháng 8 đã đoàn kết, nỗ lực thực hiện tốt nhiệm vụ chính trị được giao.
Với tinh thần trách nhiệm, sự năng động, đoàn kết, sáng tạo, dám nghĩ, dám làm, dám chịu trách nhiệm, Công đoàn bệnh viện đã góp phần quan trọng trong việc chăm lo bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp chính đáng của người lao động.
Hàng năm, chủ động phối hợp với chính quyền, quan tâm tới đoàn viên làm việc ở môi trường nóng bức, nguy cơ lây nhiễm cao, những đoàn viên có hoàn cảnh khó khăn.
Đặc biệt tích cực tham gia công tác xã hội từ thiện.
Nhiều đoàn viên công đoàn không ngừng nâng cao kiến thức, nghiên cứu, tìm tòi, học tập các kỹ thuật mới, kỹ thuật chuyên sâu, tham gia hội thao kỹ thuật sáng tạo tuổi trẻ trong và ngoài khu vực, tạo nên phong trào lao động giỏi, sáng tạo trong toàn bệnh viện, góp phần nâng cao chất lượng điều trị, chăm sóc người bệnh toàn diện.
Những thành tích xuất sắc của công đoàn bệnh viện đã được Đảng, Nhà nước, Bộ Công an, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam ghi nhận bằng những phần thưởng cao quý.
Nhân dịp này, Công đoàn cơ sở Bệnh viện 19 tháng 8 được Thủ tướng Chính phủ tặng bằng khen trong phong trào thi đua lao động giỏi giai đoạn 2012-2016 vì những thành tích đã đạt được trong quá trình trưởng thành và phát triển.
Cũng tại Hà Nội vào tối qua, Học viện Cảnh sát Nhân dân đã tổ chức hội thi tìm hiểu nghị quyết đại hội lần thứ 12 của Đảng, nghị quyết Đại hội Đảng bộ Công an Trung ương và hành động của tuổi trẻ trong khối cán bộ học viên.
Dưới hình thức sân khấu hóa, 8 đội thi cùng nhau tranh tài.
Tại 4 phần thi. Hội thi là một hoạt động có ý nghĩa quan trọng nhằm thu hút đông đảo đoàn viên thanh niên tích cực học tập, tìm hiểu nghị quyết của Đảng, giúp cho mỗi đoàn viên thanh niên nhận thức đúng, đầy đủ về nghĩa, ý nghĩa, tầm quan trọng và các nội dung cơ bản của nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng và nghị quyết Đại hội Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 6. Kính thưa các đồng chí, hội thi của chúng ta ngày hôm nay.
Từ đó xây dựng phong trào hành động cách mạng xung kích, thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội Đảng các cấp và nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự trong tình hình mới, góp phần nâng cao chất lượng công tác giáo dục chính trị tư tưởng cho cán bộ sinh viên.
Đây cũng là sân chơi tạo cơ hội cho các đoàn viên thanh niên Học viện Cảnh sát Nhân dân thể hiện sức trẻ, sự sáng tạo, tài năng của những chiến sĩ cảnh sát nhân dân tương lai.

Nguyễn Anh Quân của đoàn Bộ Công an giành huy chương đồng thể loại cờ chớp. Thưa quý vị, vào ngày 10 tháng 10 vừa qua, Hà Nội đã tổ chức tôn vinh các công dân ưu tú năm 2000.
Trong 9 công dân được tôn vinh năm nay, bà Tạ Thị Ngọc Thanh đã để lại cho mọi người rất nhiều ấn tượng bởi đã ở cái tuổi thất thập mà bà vẫn say mê tham gia công tác khuyến học tại địa phương.
Vâng, đúng như vậy. Và Quỹ khuyến học bà Thanh là cái tên vô cùng trìu mến mà nhiều người đã dành cho bà, dành cho những đóng góp không mệt mỏi của bà.
Chính sự động viên kịp thời của Quỹ khuyến học Bà Thanh đã giúp cho nhiều trẻ em nghèo viết tiếp giấc mơ học hành có nguy cơ bị dang dở và viết lên tương lai tươi sáng của các em.
Ở cái tuổi 75, bà giáo hiền hậu Tạ Thị Ngọc Thanh, vị giám đốc đầu tiên của làng trẻ em SOS trên địa bàn thành phố Hà Nội vẫn miệt mài với công việc của mình.
Công tác đảng và đoàn thể ở địa phương luôn có sự tham gia của bà.
Đặc biệt, trong lĩnh vực từ thiện, khuyến học và đỡ đầu các cháu nhỏ có hoàn cảnh khó khăn, bà luôn suy nghĩ phải trả nghĩa cho đời. Mình đã là đứa trẻ mồ côi, cả mẹ lẫn cha từ 2 tuổi cho đến 11 tuổi, mồ côi nốt. Thế thì cái mồ côi ấy mình đã phải sống như thế nào? Thì bây giờ mình cứ nghĩ lại cái cảnh mà mình đã từng trải qua như thế thì rất thông cảm với những trường hợp khó khăn và những trường hợp rất đáng để giúp đỡ. Thế thôi, chỉ nghĩ như thế mà giúp thôi.
Chứ không có một cái động cơ gì, chẳng có động lực gì ngoài cái mà đồng cảm giữa mình với lại các.
Thuộc địa bàn huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Nạn nhân là anh Võ Văn Nhiên, trú tại huyện Tân Thạnh, tỉnh Long An.
Thời điểm trên, anh Nhiên điều khiển xe máy chạy trên quốc lộ 60 với tốc độ cao theo hướng từ Tiền Giang đi Bến Tre.
Khi qua trạm thu phí cầu Rạch Miễu thì bất ngờ cho xe chạy thẳng vào làn đường dành cho xe ô tô và tông vào thanh chắn ngang của trạm thu phí rồi trượt dài hơn 10 mét.
Ngay sau đó, lực lượng công an đã kịp thời có mặt và đưa nạn nhân đi cấp cứu.
Bước đầu điều tra, công an huyện Châu Thành cho biết anh Nhiên lái xe trong tình trạng say rượu, không làm chủ được tay lái, đi không đúng làn đường, sau đó tự ngã gây tai nạn.
Đây cũng là bài học cảnh tỉnh cho những người sử dụng rượu bia rồi lái xe tham gia giao thông.
Thực hiện chỉ đạo của Giám đốc Công an tỉnh, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Bình Định vừa phối hợp với Tập đoàn Phúc Lộc tổ chức buổi tuyên truyền kiến thức pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Cho hơn 200 nhân viên là lái xe, lái các loại máy đang tham gia thi công các công trình trên địa bàn tỉnh Bình Định.
Thời gian vừa qua, do ý thức chấp hành pháp luật kém, các tài xế của tập đoàn Phúc Lộc đã nhiều lần vi phạm khi tham gia giao thông.
Chỉ riêng từ đầu năm 2016 đến nay đã gây ra 9 vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng và rất nghiêm trọng, làm chết 5 người, hơn chục người khác bị thương.
Sau khi được tuyên truyền những nội dung cơ bản của luật giao thông đường bộ và được quán triệt chỉ đạo của Chủ tịch.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Định về việc xử lý nghiêm khắc trong thời gian tới, các tài xế đã ký cam kết chấp hành nghiêm quy định của pháp luật khi tham gia giao thông, không tái vi phạm.
Thưa quý vị, với hơn 80 điểm được xác định.
Là nơi thường xuyên xảy ra ủn tắc giao thông. Hà Nội đã trở thành địa phương đứng tốt đầu của cả nước về tình trạng nhức nhối này.
Để giải quyết tình trạng này, Công an thành phố Hà Nội đã đồng loạt triển khai nhiều biện pháp làm giảm tai nạn và ùn tắc giao thông tại một số tuyến đường trọng điểm.
Và một trong những giải pháp được phát huy đó chính là việc nhân rộng mô hình lực lượng tự quản tham gia giữ gìn trật tự an toàn giao thông.
Ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân tại phường Khâm Thiên, một trong những điểm sáng về xây dựng mô hình này trong suốt hơn 10 năm qua trên địa bàn thủ đô.
Đường Khâm Thiên chỉ dài chừng 2 km, nhưng lượng phương tiện giao thông di chuyển hàng ngày qua đây rất đông.
Đây là đường không có giải phân cách nên người dân nơi đây thường ví lực lượng công an phường và đội tự quản là hàng rào di động.
Bởi nếu không có hàng rào này, giao thông nơi đây hoàn toàn có thể bị tê liệt.
Giao thông là lắm lúc nó ùn ứ, nó đông một cách rất là bất chợt chứ không phải nó theo một cái quy luật nào cả.
Lúc thì nó rất là bình thường, nhưng có những lúc tự dưng nó ùn ứ rất là đông.
Thế cho nên là chúng tôi phải là chấp hành tốt cái chỉ thị của Đảng ủy và chính quyền và công an phường là phải thường xuyên trực chốt đúng giờ.
Cho nên là không bỏ vị trí thì mới đảm bảo tốt được cái an toàn giao thông.
Vào giờ cao điểm sáng và chiều.
Đội tự quản đều có mặt tại 6 nút giao thông trên đường.
Hàng ngày, công an phường và lực lượng đội tự quản tham gia giữ gìn trật tự an toàn giao thông đều phải thường xuyên tiến hành điều tiết giao thông.
Nhắc nhở người dân không đỗ xe dưới lòng đường và để xe đúng nơi quy định.
Tuy chỉ được hỗ trợ 2 triệu một tháng, ngày nắng, ngày mưa đều phải có mặt.
Nhưng việc làm tâm huyết của đội tự quản đã phần nào làm thay đổi ý thức của người dân khi tham gia giao thông. Tất cả anh em là đội ngũ là nhiệt tình, mà đường đi cứ từ 6 giờ rưỡi sáng mà đến tận khoảng 9 giờ rưỡi lúc nào cũng có đội bảo vệ ở đây này. Thành ra là đường thông thoáng lắm, chỉ ùn tắc được một tí là có bảo vệ cái là giải quyết đâu vào đấy rồi. Và hàng ngày thì ban chỉ huy công an phường phân công các lực lượng cán bộ chiến sĩ công an phường.